Thưa quý vị, trước tình trạng các đối tượng giả danh cảnh sát giao thông.
Thông qua cuộc gọi và tin nhắn điện thoại để thông báo việc xử phạt nguội vi phạm giao thông.
Nhằm khai thác thông tin cá nhân của người dân.
Ngày 7 tháng 6, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an tp Hcm cho biết.
Đơn vị chỉ gửi phiếu báo xác định hành vi vi phạm kèm theo thông báo đến người vi phạm.
Bằng thư gửi đảm bảo qua đường bưu điện chứ không thông báo phạt nguội qua cuộc gọi hay là tin nhắn điện thoại.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố lưu ý người dân cảnh giác.
Với các cuộc gọi điện thoại liên quan đến vụ việc vi phạm giao thông.
Tuyệt đối không cung cấp, chia sẻ thông tin cá nhân, số chứng minh nhân dân.
Căn cước công dân, số điện thoại, thông tin tài khoản ngân hàng, thẻ tín dụng cho bất kỳ ai.
Theo quy định, các vi phạm giao thông được ghi lại bằng camera mà không dừng ngay được phương tiện.
Để kiểm soát xử lý, đơn vị sẽ gửi thông báo vi phạm cho chủ phương tiện.
Và phiếu chuyển cho công an cấp xã hoặc công an cấp huyện.
Nếu quá thời hạn 20 ngày kể từ ngày gửi thông báo mà chủ phương tiện, tổ chức cá nhân có liên quan.
Không đến trụ sở đơn vị để phối hợp giải quyết thì thông tin của phương tiện vi phạm.
Loại phương tiện, biển số, thời gian lỗi vi phạm sẽ được cập nhật lên trang thông tin điện tử.
Của Cục Cảnh sát Giao thông để chủ phương tiện, tổ chức cá nhân có liên quan đến vi phạm hành chính biết.
Liên hệ giải quyết theo quy định, đồng thời gửi thông báo cảnh báo phương tiện giao thông vi phạm.
Cho cơ quan đăng kiểm trên hệ thống quản lý xử lý vi phạm hành chính.
Khi nhận được thông báo vi phạm giao thông, người vi phạm đến trụ sở đơn vị cảnh sát giao thông.
Gửi thông báo vi phạm để phối hợp giải quyết hoặc thực hiện nộp phạt trực tuyến.
Thông qua cổng dịch vụ công quốc gia.